Alibaba. Liên quan đến việc triển khai thực hiện nghị quyết số 112 ngày 30 tháng 10 năm 2017 của Chính phủ.
Về việc đơn giản hóa thủ tục hành chính, giấy tờ công dân liên quan đến quản lý dân cư.
Thuộc phạm vi chức năng quản lý nhà nước của Bộ Công an.
Ngày 7 tháng 11, Bộ Công an đã tổ chức họp báo thông tin về vấn đề này.
Theo đó, Bộ Công an khẳng định thông tin bỏ sổ hộ khẩu, bỏ chứng minh nhân dân là chưa chính xác.
Làm rõ hơn thông tin bỏ chứng minh nhân dân và sổ hộ khẩu.
Bộ Công an khẳng định người dân vẫn dùng chứng minh nhân dân như hiện nay.
Tuy nhiên, theo lộ trình tiến tới sẽ bỏ và thay thế bằng thẻ căn cước công dân.
Hiện tại đang có nhiều ý kiến hiểu rằng bỏ sổ hộ khẩu là bỏ hẳn quản lý bằng hộ khẩu.
Điều này là không đúng, thực chất vẫn là quản lý theo sổ hộ khẩu nhưng bằng công nghệ thông tin.
Việc này đã được thí điểm thành công tại thành phố Hải Phòng.
Và tới đây, Bộ Công an sẽ tổ chức hội nghị triển khai trên toàn quốc.
Sau đó sẽ tập huấn cho đội ngũ cán bộ thu thập từ công an tỉnh đến huyện, phường xã.
Phát bảng kê đến từng hộ đối chiếu với dữ liệu của mình.
Cùng lực lượng công an xác thực, trên cơ sở đó nhập dữ liệu.
Theo lộ trình, Bộ Công an dự kiến đến năm 2020, khi xong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Sẽ đề xuất bỏ sổ hộ khẩu giấy.
Để điều chỉnh đơn giản hóa thủ tục hành chính, Bộ Công an phải tham mưu chính phủ.
Trình Quốc hội sửa đổi một luật, luật cư trú năm 2016 và luật sửa đổi bổ sung luật cư trú.
Sửa đổi 7 nghị định, ngoài ra phải sửa đổi 5 thông tư liên tịch.
Tám thông tư của Bộ Công an và một quyết định của Bộ Công an.
Là một trong những hoạt động chào mừng Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương.
Đang diễn ra tại Việt Nam, ngày 6 tháng 11 tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Tổng công ty Bưu điện Việt Nam phối hợp với Ủy ban Quốc gia APEC hai nghìn.
Vừa tổ chức phát hành đặc biệt.
Bộ tem chào mừng năm APEC Việt Nam 2020.
Bộ tem chào mừng năm APEC Việt Nam 2017 đã thể hiện chuẩn xác biểu trưng của năm APEC Việt Nam 2017.
Là tập hợp những hình chuyển động xoay quanh tâm, được cách điệu từ hình tượng mái chèo và chim lạc.
Trên trống đồng Đông Sơn cùng 21 tia mặt trời được vẽ cách điệu thành 7 con chim lạc.
Thể hiện cho 21 nền kinh tế thành viên APEC.
Biểu trưng năm APEC Việt Nam 2017 nằm trên nền quả địa cầu với ý nghĩa đề cao vai trò và vị thế của.
Diễn đàn APEC đối với kinh tế thế giới cũng như vai trò, tầm nhìn chiến lược của đối ngoại Việt Nam.
Dưới mẫu tem là hình ảnh tiêu biểu của các thành phố lớn của Việt Nam.
Nơi diễn ra các hội nghị quan trọng của diễn đàn APEC là Hà Nội, Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ tem chào mừng năm APEC Việt Nam 2017 cũng là bộ tem đầu tiên triển khai dịch vụ tem bưu chính cá nhân.
Có chức năng thanh toán cước phí biêu chính cho dịch vụ biêu gửi chuyển phát trong nước và quốc tế.
Theo thông tin từ Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Cam kết nộp 66,68 tỷ đồng tiền truy thu thuế sau một thời gian hoãn.
Trong khi Grab cũng đã nộp đủ gần 3 tỷ đồng tiền thuế.
Thời gian qua, Uber BV liên tục trì hoãn đóng số tiền truy thu 66,68 tỷ đồng.
Vì lý do chờ cuộc làm việc với Tổng cục Thuế và Bộ Tài chính.
Một lý do nữa mà Uber cho rằng họ không phải nộp khoản thuế thu nhập doanh nghiệp bị truy thu.
Là dựa trên cơ sở của hiệp định chống đánh thuế hai lần giữa Việt Nam và Hà Lan.
Tuy nhiên, sau khi làm việc với Tổng cục Thuế và Bộ Tài chính.
Uber BV cam kết thực hiện đầy đủ nghĩa vụ thuế.
Ngoài Uber cam kết thực hiện đúng nghĩa vụ thuế với số tiền 66,68 tỷ đồng.
Đến nay, Grab cũng đã thực hiện đủ nghĩa vụ thuế với số tiền gần 3 tỷ đồng.
Sau khi Cục Thuế tp Hcm thanh tra việc chấp hành thuế của Grab.
Thanh toán trực tiếp trên di động đã trở nên quen thuộc tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Tuy nhiên tại Việt Nam, khi nói đến thanh toán.
Trên di động hay còn gọi là ví điện tử thì vẫn còn là một khái niệm khá mới mẻ.
Hiện nay việc phát triển thanh toán bằng ví điện tử đang gặp những khó khăn gì?
Và cần có những giải pháp như thế nào để thúc đẩy hình thức thanh toán này tại Việt Nam?
Mời quý vị và các bạn đến với phóng sự sau của truyền hình nhân dân.
Anh Nguyễn Văn Hưng, một nhân viên văn phòng thường xuyên sử dụng ví điện tử.
Để chi trả cho các dịch vụ như nạp tiền điện thoại, chuyển tiền.
Cũng như các dịch vụ mua sắm và giải trí khác.
đã sử dụng dịch vụ thanh toán bằng ví điện tử trong nhiều tháng nay.
Anh Hưng cho biết hình thức này đem lại rất nhiều tiện lợi cho anh.
So với các loại thẻ ngân hàng và thẻ thanh toán khác.
Ví điện tử này thì mình rất là thích cái phương thức mà thanh toán bằng thẻ ảo và ví điện tử nó cung cấp. Thì so với cái thẻ thật ấy, thì mình sẽ không phải mang theo thẻ, mình chỉ mang theo đúng cái điện thoại mình thôi. Đấy, và nó bảo mật hơn rất nhiều vì là nó sẽ gửi riêng một cái tin nhắn cho điện thoại mình để kích hoạt cái thẻ đấy thì mới có thể dùng được. Còn thẻ cứng thì nếu như mà lộ thông tin ra, ví dụ như bị chụp ảnh hay gì lại thì là tài khoản của mình nó sẽ bị mất tiền mà mình không biết được. Là một hình thức thanh toán online, chỉ cần thông qua các thiết bị di động.
Ví điện tử giúp cho người dùng có thể thanh toán trực tuyến các loại chi phí qua mạng Internet.
Một số dịch vụ như tiền điện nước, cước viễn thông, nạp thẻ cũng được thực hiện qua online.
Khách hàng cũng có thể gửi tiền và nhận tiền một cách nhanh chóng.
Hơn nữa, ví điện tử cho phép khách hàng lưu trữ tiền trong đó.
Ví điện tử sẽ giúp các giao dịch được thực hiện và thanh toán mọi lúc, mọi nơi, đơn giản và nhanh gọn.
Đặc biệt ở những vùng sâu, vùng xa, nơi phòng giao dịch, chi nhánh ngân hàng thương mại chưa có mặt.
Qua đó đẩy mạnh hoạt động mua bán hàng trực tuyến, giúp người dùng tạo thói quen thanh toán điện tử.
Đồng thời, người dùng sẽ hạn chế sử dụng tiền mặt hơn.
Từ đó giúp giảm lưu thông tiền mặt và giảm thiểu rủi ro về lạm phát.
Theo các số liệu thống kê, Việt Nam hiện có 16 đơn vị được cấp phép chính thức triển khai ví điện tử.
với trên 10 triệu khách hàng sử dụng hình thức thanh toán này.
Trong số đó có thể kể đến một số tên tuổi nổi bật như Ngân Lượng, Payo, Momo.
Bên cạnh đó, với những quy định pháp luật, cơ chế chính sách về thương mại điện tử đang dần hoàn thiện.
Cũng như có được lợi thế tỷ lệ dân số dùng internet và thuê bao di động cao.
Ví điện tử là xu thế thanh toán mới và rất tiềm năng ở Việt Nam. Ví điện tử giúp người tiêu dùng có thể dễ dàng mua sắm và thanh toán các cái hàng hóa, sản phẩm, dịch vụ trên internet, và thứ hai họ có thể dễ dàng chuyển và nhận tiền giữa các tài khoản với nhau. Hiện nay thì các hình thức thanh toán ví điện tử cũng như thông qua thiết bị di động hiện nay ở Việt Nam là khá.
Nắm bắt được xu thế, nhiều doanh nghiệp đã tham gia đầu tư và phát triển lĩnh vực ví điện tử.
Là thành viên trực thuộc công ty.
Cổ phần Emoji Việt Nam, công ty cổ phần OnePay là một trong số những đơn vị nổi bật.
Trong lĩnh vực cung cấp cổng thanh toán trung gian cho các doanh nghiệp thương mại điện tử và nội dung số.
Với doanh thu ước tính 25 triệu đô la một năm.
OnePay là đối tác uy tín của hơn 5.000 doanh nghiệp đến từ 8 quốc gia khác nhau.
Trung bình OnePay thực hiện hơn 5 triệu giao dịch thanh toán điện tử mỗi tháng.
Cuối năm 2016, OnePay chính thức triển khai dự án ví điện tử True Money trên điện thoại thông minh, hướng.
Những người dùng không có điều kiện tiếp xúc với các dịch vụ ngân hàng. Ví điện tử của đơn vị chúng tôi là TrueMoney. Điểm khác biệt duy nhất của hiện tại của chúng tôi đối với các ví điện tử khác đó là chúng tôi cho phép phát hành thẻ ghi nợ quốc tế ảo ở trên trên hệ thống. Tức là một người sử dụng khi mở tài khoản ví điện tử của chúng tôi thì đồng thời họ cũng sẽ có ngay được một cái thẻ ghi nợ quốc tế ở trên trên trên, trên thông qua cái ví điện tử và được phát hành ảo trên đó. Thì cái việc này là cái việc hợp tác giữa chúng tôi và ngân hàng liên kết để thực hiện cái chuyện đấy. Và tôi hy vọng là những cái tính năng đó sẽ giúp cho người dùng dễ dàng.
Trong chuyện mà ứng dụng hoặc là sử dụng ví điện tử để thanh toán. Có nhiều lợi thế, tiềm năng, tuy nhiên hình thức thanh toán bằng ví điện tử tại Việt Nam.
Hiện vẫn chưa phát triển được như mong đợi.
Qua khảo sát tại một số doanh nghiệp hoạt động.
Trong lĩnh vực thương mại điện tử.
Mặc dù tích hợp nhiều hình thức thanh toán bằng ví điện tử hiện có tại Việt Nam.
Tuy nhiên, trong hàng trăm đơn hàng thanh toán mỗi ngày tại các doanh nghiệp này.
Rất ít các đơn hàng sử dụng hình thức thanh toán bằng ví điện tử.
Có nhiều nguyên nhân lý giải cho điều này như thói quen sử dụng tiền mặt.
Đã ăn sâu bám rễ vào nhiều bộ phận người dân.
Cũng như ý thức của các bên khi tham gia vào giao dịch trên thị trường thương mại điện tử. Ý thức của người bán, ý thức của người mua, ý thức của nhân viên làm về thương mại điện tử. Xong rồi ý thức.
Của người tham gia vào vận chuyển.
Về thanh toán giúp.
Ví dụ là bây giờ muốn chuyển cái iPhone từ Hà Nội vào Hồ Chí Minh là cũng phải đắn đo mãi.
Không biết có nên chuyển hay không.
Bởi vì sao?
Vì là mất giữa đường thì chẳng biết là lỗi do ai.
Đấy thì người vận chuyển thì bảo là người bán là đưa hàng vớ vẩn.
Còn người bán thì bảo là người vận chuyển là mất hàng.
Thậm chí đến 2-3 tháng chúng tôi không biết giải quyết như nào.
Và lúc đấy là người bán, người mua, người bán với cả người vận chuyển là đổ tội với nhau.
Thì hiện nay thanh toán COD.
Tức là thanh toán bằng tiền mặt vẫn là thanh toán chủ đạo, nó chiếm phải 78% tất cả giao dịch.
Do vậy thì nó tạo một cái khó khăn cũng khá lớn cho cái việc đồng bộ hệ thống thanh toán.
Từ khách hàng, từ nhà cung cấp đến công ty.
Bên cạnh đó, những vấn đề về hạ tầng thanh toán vẫn còn hạn chế.
Chưa tích hợp được nhiều ngân hàng cho phép đăng ký thanh toán bằng ví điện tử.
Cũng đang là những khó khăn cản trở hình thức này phát triển.
Thứ nhất là cái việc mà gọi là các nhà cung cấp ví điện tử ở Việt Nam thì.
Vẫn còn đang ở trong giai đoạn đầu và cái việc cái hạ tầng cho thanh toán điện tử Việt Nam.
Vẫn còn rất nhiều hạn chế.
Như là cái chuyện là các ví điện tử khi để thanh toán được.
Thì cần phải liên kết với các ngân hàng nội địa.
Và để liên kết được các ngân hàng nội địa thì hầu hết các nhà cung cấp ví điện tử.
Sẽ phải kết nối rất nhiều ngân hàng.
Thay vì là kết nối qua một cổng duy nhất.
Thì bây giờ các ví điện tử phải kết nối qua rất nhiều bên.
Và cái này nó làm cho.
Cho cái việc liên kết giữa ví điện tử và các tài khoản ngân hàng.
Của người dùng tại các ngân hàng khác nhau.
Nó khá là tốn thời gian và khá là phức tạp.
Nó không đơn giản.
Thứ hai là cái sự lo ngại về bảo mật.
Người dùng Việt Nam vẫn lo ngại rằng là không rõ là dùng cái ví điện tử đó.
Thì cái vấn đề bảo mật như thế nào và có đảm bảo được cho họ hay không.
Xu hướng phát triển của ví điện tử là tất yếu.
Khi nó cung cấp thêm một kênh thanh toán tiện lợi cho khách hàng.
Do đó, để ví điện tử phát triển mạnh trong thời gian tới.
Bên cạnh công tác truyền thông, nâng cao nhận thức cho người dân.
Về giảm thiểu chi tiêu giao dịch bằng tiền mặt.
Và đẩy mạnh thanh toán bằng hình thức này nói riêng.
Cũng như thanh toán điện tử nói chung.
Thì rất cần nhiều hơn nữa những sự kết nối cao giữa các ngân hàng thương mại.
Các công ty viễn thông, công ty điện, nước, kho bạc, thuế, bệnh viện.
Trường học, các hãng vận tải, với các công ty cung ứng dịch vụ thanh toán.
Ngoài ra, các doanh nghiệp cung ứng dịch vụ này cũng cần đầu tư hạ tầng kỹ thuật.
Để bảo mật thông tin và cho phép thanh toán trên nhiều phương tiện.
thông qua nhiều kênh giao dịch. Để cái việc thanh toán điện tử nói chung phát triển.
Cũng như ví điện tử thì bản thân các cái nhà cung cấp dịch vụ chúng ta phải tập trung vào việc đào tạo, tuyên truyền, phổ biến, nâng cao cái kỹ năng và nhận thức của người tiêu dùng khi ứng dụng việc thanh toán trực tuyến. Và thứ hai là chúng ta phải có những ưu đãi đối với người tiêu dùng khi họ mua sắm trực tuyến, nó phải khác biệt so với các hình thức mua sắm truyền thống.
Thì họ mới có cái động lực để họ trải nghiệm việc mua sắm trực tuyến.
Và thứ ba là đối với riêng hình thức ví điện tử.
Hiện nay thì đa số hàng hóa sản phẩm trong một nhóm ví điện tử nó còn chưa đa dạng.
Nên các doanh nghiệp cung cấp ví điện tử cần mở rộng quy mô hàng hóa sản phẩm đa dạng hơn.
Thậm chí là chúng ta có những sự kết nối liên kết giữa các ví điện tử với nhau.
Để họ có thể trao đổi tiền giữa các ví với nhau.
Hoặc là mua sắm hàng hóa chéo thì nó sẽ đa dạng hàng hóa hơn.
Từ đấy thì người tiêu dùng họ mới có những cái lợi ích.
Có những cái nhu cầu phù hợp để họ ứng dụng cái việc thanh toán thông qua ví điện tử.
Việt Nam đang có tỷ lệ dân số trẻ cao nhất trong lịch sử.
Lực lượng này sẽ là nhân tố tiên phong trong việc tiếp cận những xu hướng công nghệ tiên tiến nhất.
Nhiều chuyên gia dự báo xu hướng thanh toán bằng ví điện tử nói riêng.
và thanh toán trực tuyến nói chung sẽ còn phát triển mạnh mẽ tại Việt Nam trong thời gian tới.